Bà Hờ Thị Chía đã được cấp căn cước công dân gắn chip điện tử. Bà chưa đi ra khỏi bản bao giờ, chỉ ở nhà thôi, không đi đâu được vì yếu.
Nhà xa lắm, đau chân mà không đi khám được, không có cái giấy tờ gì, không có tiền.
Giờ vui lắm, đi khám bệnh được rồi, được làm cái bảo hiểm.
Từ lúc sinh ra đến giờ, bà chưa được làm chứng minh thư nhân dân bao giờ.
Vì bà không đi đâu nên cũng không làm.
Làm cái thẻ căn cước này cho bà con thì cũng rất là dễ quản lý.
Và nhiều cái thẻ căn cước này cũng làm được rất là nhiều.
Vì cái chủ yếu là cái bệnh tật đi khám chữa bệnh.
Thì toàn dòng cái thẻ căn cước này thì các hộ dân mà đã làm căn cước.
Thì coi như là từ 14 tuổi trở lên thì cũng là đủ hết.
Còn những cái bà già yếu đi lại thì không đi được.
Thì cũng được sự quan tâm của các đồng chí công an huyện.
Đến tận nhà để làm cho bà cũng rất vui.
Huyện Mường Nhé là địa bàn miền núi, biên giới, dân số thưa thớt, phân bổ giải rác.
Hơn 90% là đồng bào dân tộc.
Để tuyên truyền đến người dân về căn cước công dân gắn chip điện tử không hề dễ dàng.
Ngay khi triển khai cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Công an huyện Mường Nhé đã nỗ lực ngày đêm, làm thêm giờ, xuống tận nhà.
Để làm các thủ tục trong trường hợp người dân không đi lại được.
Đến nay 90% người dân trên 14 tuổi sinh sống tại huyện Mường Nhé.
Đã được lập hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Ngón giữa trái. Chúng tôi đã phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng, cấp ủy chính quyền địa phương.
Và nhất là phối hợp với tổ công tác đề án 06 của xã và các bản.
Triển khai công tác lưu động đến tận hộ gia đình để cấp căn cước cho công dân.
Nhất là so số người già yếu, ốm đau, bệnh tật.
Còn đối với số công dân vắng mặt ở địa bàn rõ nơi đến.
Thì chúng tôi đã lập danh sách cụ thể, thống kê địa chỉ, số điện thoại của từng người.
Trao đổi với công an địa phương nơi công dân đang cư trú.
Để đề nghị phối hợp cấp căn cước công dân cho số công dân này.
Với những cái giải pháp để triển khai thực hiện.
Chúng tôi quyết tâm trong 90 cao điểm 90 ngày đêm.
Thì chúng tôi sẽ triển khai cấp 100% cho số công dân đủ điều kiện trên địa bàn.
Cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Giúp bà con vùng sâu vùng xa.
Được hưởng lợi tốt nhất trong việc cải cách hành chính.
Giảm bớt được thủ tục không cần thiết.
Rút ngắn thời gian công sức của bà con khi có công việc.
Tích cực đẩy mạnh tiến độ cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Tại địa bàn biên giới là một trong những phương án quản lý dân cư hiệu quả.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, an ninh biên giới quốc gia.
Thưa quý vị, với tinh thần hết lòng.
Vì nhân dân phục vụ.
Lực lượng công an cơ sở ở nhiều nơi thì không chỉ đảm bảo an ninh.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Mà còn thường xuyên giúp đỡ, chia sẻ, chung sức với nhân dân.
Để xây dựng địa phương bằng nhiều hoạt động thiết thực.
Buổi sáng, ở xã Lang Quán, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Những chiến sĩ mang sắc phục công an.
Cùng với bà con hoàn thiện kênh mương phục vụ tưới tiêu.
hai trăm bảy mươi tám mét cấu kiện canh mương đúc sẵn
Đã nhanh chóng được vận chuyển, lắp đặt trên ba tuyến canh mương nội đồng.
Đảm bảo kỹ thuật và thẩm mỹ.
Mang đến niềm vui cho bà con ở đây.
Khi vực tưới tiêu được đảm bảo trong mùa vụ mới.
Và cũng là niềm vui của những chiến sĩ công an.
Ba cùng với nhân dân nơi này.
Những việc làm tuy nhỏ.
Nhưng thể hiện sự gắn bó của lực lượng công an nhân dân.
Luôn đồng hành với từng địa.
Bàn cơ sở, góp phần tăng cường hơn nữa.
Mối quan hệ đoàn kết quân dân.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Xây dựng cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Tin an ninh trật tự.
Một đường dây mua bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Từ Lào về Việt Nam qua địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa bị lực lượng bộ đội biên phòng phối hợp với công an tỉnh Hà Tĩnh triệt phá.
Bắt giữ hai đối tượng, thu giữ 60 viên ma túy tổng hợp hồng phiến.
Trên tuyến quốc lộ 8A thuộc địa phận xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn.
Lực lượng chức năng đã tiến hành mật phục bắt giữ đối tượng Phạm Quang Huy và Hoàng Thị Khánh Ly.
Cùng chú tại tỉnh Hà Nam về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng phối hợp đã thu giữ 60.000 viên ma túy tổng hợp hồng phiến.
Ba kg ketamin, một xe máy và hai điện thoại di động.
Hai đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho một người đàn ông.
Tại Hà Nội với giá 150 triệu đồng.
Hiện chuyên án đang được các lực lượng hoàn chỉnh hồ sơ thủ tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Sáu thanh niên đang bị công an thành phố Đà Lạt của tỉnh Lâm Đồng tạm giữ.
Để điều tra về hành vi tham gia sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một phòng hát thuộc quán karaoke thuộc phường 4 thành phố Đà Lạt.
Đây là quán karaoke đã bị đình chỉ hoạt động do không đảm bảo các điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy.
0 giờ 30 phút ngày 5 tháng 11.
Lực lượng công an đã bất ngờ kiểm tra quán karaoke thuộc địa chỉ trên.
Phát hiện 16 người đang có biểu hiện sử dụng ma túy.
Kiểm tra nhanh 15 trên 16 người thì dương tính với chất ma túy.
Tại hiện trường phát hiện 7 gói ni lông chứa chất tinh thể màu trắng và một viên nén màu xanh.
Các đối tượng khai nhận là ma túy cùng mua về sử dụng để chúc mừng sinh nhật một người trong nhóm.
Giả danh là cán bộ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang để thực hiện hành vi lừa đảo.
Đối tượng Nguyễn Văn Chiến sinh năm 1997.
Trú tại xã Nhị Quý, thị xã Cai Lậy vừa bị phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang xử lý.
Tại cơ quan công an, Chiến khai nhận vào khoảng đầu tháng 10 năm 2000.
Chiến liên hệ với số đối tượng thường đánh bạc trên địa bàn huyện Cái Bè, huyện Cai Lậy, thị xã Cai Lậy.
Và tự xưng là cán bộ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
Chiến gợi ý các đối tượng phải mời Chiến ăn nhậu sau khi tổ chức đánh bạc.
Có hai đối tượng tại huyện Cai Lậy và thị xã Cai Lậy đã dẫn Chiến đi nhậu vài lần.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang đã tạm giữ tang vật là một xe mô tô và hai điện thoại di động.
Đồng thời tiến hành làm việc với các đối tượng có liên quan để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, dù đã đặt cọc tiền thuê trọ nhưng mà khi đến nhận phòng thì nhóm sinh viên gần 30 người.
Ở các tỉnh thành phố khác nhau mới phát hiện là mình bị lừa đảo.
Người đứng ra cho thuê phòng trọ thì chỉ là đối tượng thuê phòng lại tại đây và đã bỏ trốn.
Đây không phải là thủ đoạn lừa đảo mới nhưng lại rất phổ biến.
Đặc biệt trong thời điểm này khi mà các sinh viên mới lên nhập học.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Vào đầu tháng 10, một nhóm sinh viên đến nhận phòng trọ tại phố Đông Thiên, phường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai.
Bất ngờ phát hiện phòng trọ này đã có người ở.
Trong khi nhóm sinh viên đã đặt cọc tiền thuê nhà cho một đối tượng tự xưng là chủ phòng trọ.
Khi hỏi rõ mới biết, nhóm sinh viên đã xem quảng cáo cho thuê phòng trọ trên mạng mà không tìm hiểu kỹ thông tin.
Thực ra đối tượng đứng ra cho thuê phòng trọ chỉ là người thuê phòng tại đây và hiện đã bỏ đi.
Bất ngờ bị lừa đảo, nhóm sinh viên gồm 30 người đã đến cơ quan công an trình báo.
Tổng số tiền lừa đảo của đối tượng là gần 100 triệu đồng.
Bọn em lên Facebook vào nhóm tìm trọ.
Nick Facebook là Diệu Mỹ lúc trước, còn bây giờ đổi thành Gigi rồi ạ.
Có đăng bài là cho thuê trọ.
Còn trước khi mà em được đến xem phòng ấy, thì chị đấy có yêu cầu em là phải đặt cọc.
Em có đặt cọc 500 chuyển khoản cho chị đấy.
Thì chị đấy có bảo là bây giờ chốt phòng rồi thì phòng của chị là như này như này.
Muốn thuê thì chị để cho em giá 1,3 triệu.
Em phải đặt đóng một cọc một.
Chị đang ở trong viện, chị không ra được. Vì chị.
Em bé, chị sẽ viết cho em cái giấy nhận tiền.
Bọn em xuống đấy thì cũng có rất là nhiều bạn cũng đến cái chỗ trọ đấy giống như bọn em.
Xong gọi cô chủ chính của cái nhà trọ đi ra thì cô bảo đây không phải là nhà của chị Diệu.
Mà là nhà của cô đấy cho chị Diệu thuê và chị Diệu lừa đảo mọi người.
Trên thực tế, thủ đoạn lừa đảo này đã xảy ra rất nhiều lần và được công an cảnh báo.
Các đối tượng nắm bắt nhu cầu thuê trọ của học sinh sinh viên.
Sau đó thuê một phòng trọ rồi giả danh chủ nhà lên mạng đăng thông tin cho thuê nhà trọ với mức giá rất tốt.
Bằng cách thức này, những đối tượng lừa đảo đã chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng từ các tân sinh viên. Tính đến thời điểm hiện nay thì có khoảng khoảng gần 30 bị hại đến để trình báo cơ quan công an với tổng số tiền là vào khoảng gần 100 triệu đồng. Sử dụng Facebook ở trên mạng xã hội nó rất nhiều nguồn thông tin nên các bạn cần phải là tìm hiểu kỹ các thông tin mà mình có cần có nhu cầu và phải đến tận.
Và tìm hiểu các chủ nhà và thông qua hỏi các người hàng xóm xung quanh có phải chủ nhà đấy có cho thuê không.
Căn cứ vào cái mức giá trị mà đối tượng lừa đảo tiến hành chiếm đoạt của các bạn sinh viên này.
Có thể sẽ bị xử phạt mức cao nhất từ 20 năm đến chung thân.
Bạn cũng cần phải kiểm tra điều kiện năng lực cung cấp dịch vụ của người cho thuê là như thế nào.
Bằng những hợp đồng cho thuê, bằng những giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sử dụng tài sản trên đất.
và quyền của bên cho thuê
Để chủ động phòng ngừa tội phạm, lực lượng công an đề nghị người dân cảnh giác và tuyên truyền đến người thân, bạn bè.
Về thủ đoạn lừa đảo, tránh mắc bẫy của đối tượng xấu.
Khi thuê nhà trọ, các bạn sinh viên cần kiểm tra rõ các thông tin về nhà trọ.
Thông qua nhiều nguồn khác nhau để kiểm chứng tính chính xác.
Nếu phát hiện ra trường hợp lừa đảo, người dân cần báo ngay cho cơ quan công an.
Để nhanh chóng xác minh, ngăn chặn và xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay thì công an thành phố Hà Nội đã bắt giữ đối tượng tên Huy.
Sinh năm 1991, trú tại quận Long Biên.
Để làm rõ hành vi dùng hung khí tấn công hàng loạt người đi đường.
Trước đó vào tối ngày 2 tháng 11, hai nữ sinh lớp 9 đạp xe trên đường.
Thì bị một đối tượng đi xe máy cầm đèn tuyết đập ngang mặt cháu gái đi ngoài cùng.
Khiến cháu bị gãy mũi.
Cơ quan công an xác định Huy là đối tượng trực tiếp gây ra vụ việc trên.
Trong ngày mùng 3, mùng 4 tháng 11, đối tượng tiếp tục tấn công khiến ba người phụ nữ bị thương.
Trong tháng 10 thì Huy cũng đã gây ra hàng loạt vụ tấn công gây thương tích cho nhiều phụ nữ.
Vào tối ngày hôm nay thì lực lượng chức năng của tỉnh Bình Dương đang tổ chức khám nghiệm điều tra.
Làm rõ vụ một tài xế xe đầu kéo được phát hiện tử vong trong cabin tại lô cao su vào chiều cùng ngày.
Nạn nhân là anh Lê Trung Hậu, 28 tuổi, trú tại thành phố Đồng Xoài của tỉnh Bình Phước.
Trước đó khoảng 14 h 30 phút chiều cùng ngày, một người dân đang lưu thông trên đường DT 745.
Khi đến đoạn thuộc xã Minh Hòa, huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Thì phát hiện chiếc xe đầu kéo đang lưu thông cùng chiều phía trước có biểu hiện bất thường.
Chiếc xe chạy loạng quạng rồi lùi vào lô cao su bên đường gần 50 mét rồi bất ngờ dừng lại.
Sau đó nam tài xế bất ngờ đổ ngã gục ra ghế.
Thế vậy thì người này nhanh chóng dừng xe, hô hoán người dân xung quanh chạy ra hỗ trợ tài xế.
Tuy nhiên, khi mọi người phá được cửa xe dự định cứu tài xế ra ngoài thì phát hiện anh này đã tử vong.
Nhận được tin báo, lực lượng công an tỉnh Bình Dương đã có mặt tại hiện trường tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ.